Thưa quý vị, việc xây dựng cảng hàng không được xem là một cú hích tạo động lực thúc đẩy kinh tế văn hóa xã hội của nhiều địa phương.
Vì vậy, việc nâng cấp, mở rộng xây dựng sân bay tại các địa phương là rất cần thiết.
Tuy nhiên, việc hàng loạt địa phương cùng đề xuất xây dựng sân bay thì lại là câu chuyện đáng suy ngẫm.
Vâng, thưa quý vị, mới đây thì Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La đã đề nghị bổ sung cảng hàng không Mộc Châu.
Vào quy hoạch tổng thể cảng hàng không sân bay toàn quốc thời kỳ 2021 đến 2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Trong khi vào giữa tháng 8 vừa rồi thì chính địa phương này cũng đã trình chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đề xuất xây dựng cảng hàng không Nà Sản.
Câu chuyện này thì ngay lập tức đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo cư dân mạng.
Văn bản do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La ký khẳng định.
Việc quy hoạch và đầu tư phát triển cảng hàng không Mộc Châu là cần thiết.
Nhằm phục vụ mục đích an ninh quốc phòng và phát triển kinh tế trong thời gian tới.
Cũng theo đề xuất của địa phương này, tổng mức đầu tư cảng hàng không Mộc Châu là khoảng 6.500 tỷ đồng.
Đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Ở giai đoạn 2 sau năm 2030, dự kiến công suất của cảng hàng không Mộc Châu sẽ là 2 triệu khách trên một năm.
Trước đó vào tháng 8, với tờ trình đầu tư xây dựng cảng hàng không Nà Sản.
Địa phương này cũng đã tính sơ bộ tổng mức đầu tư lên tới 3.028 tỷ đồng.
Việc đề xuất xây dựng hai sân bay tại một địa phương khiến cho không ít cư dân mạng băn khoăn về tính thực tiễn và phù hợp.
Không nên chi quá nhiều tiền để xây tới hai sân bay, khả năng sẽ dư thừa.
Tỉnh nên đầu tư giáo dục, đường xá để phát triển cho người dân hơn là sân bay.
Một tỉnh miền núi mà hai sân bay thì tiền đâu ra mà quản lý, bảo trì hay lại xin ngân sách trung ương?
Hai sân bay cách nhau 90 km, muốn đầu tư cùng một giai đoạn e là khó.
Vì quy mô phát triển chưa tương xứng, nên ưu tiên sớm khởi công cao tốc trước để dân xuống các khu công nghiệp làm việc được đi lại dễ dàng.
Vài năm trở lại đây, hàng loạt địa phương đưa ra đề xuất xây dựng cảng hàng không như Ninh Bình, Cao Bằng, Hà Giang.
Thậm chí có địa phương như Sơn La đề xuất xây dựng hai sân bay.
Hầu hết các ý kiến của cư dân mạng đều cho rằng mong muốn xây dựng sân bay nhằm mục đích kích cầu du lịch.
Thu hút đầu tư nước ngoài, phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng là nhu cầu chính đáng của các địa phương.
Tuy nhiên, cần phải dựa trên cơ sở thực tiễn là tính khả thi, nhu cầu đi lại và tình hình tài chính.
Theo đó, việc đầu tư sân bay phải có trọng điểm, tránh tình trạng phát triển ồ ạt, không hiệu quả.
Ôi giời ơi, tỉnh nào cũng xin quy hoạch để làm sân bay.
Muốn đầu tư thì phải nghĩ đến hiệu quả.
Bộ Giao thông Vận tải cần có báo cáo cụ thể tình trạng các cảng hàng.
Không nhỏ hiện nay. Có sân bay mỗi ngày có một chuyến bay đến và đi, nhưng có một nhà ga hàng không rất lớn.
Phát triển thêm các sân bay địa phương là cần thiết, nhưng trong giai đoạn này cần ra soát thật kỹ các đề xuất.
Nếu đủ điều kiện, thực sự cần thiết thì mới cho xây dựng.
Tránh xây dựng dở dang hoặc xây xong lại không phát huy được hiệu quả, lãng phí tiền của trong khi nguồn lực của chúng ta còn rất hạn chế.
Trên báo chí, nhiều chuyên gia cũng bày tỏ quan điểm về việc này.
Địa phương nào cũng mạnh.
Mẽ đề xuất kêu gọi vốn PPP không cần ngân sách nhà nước. Nhưng nếu quyết định vội vàng thì đây là một sai lầm về chính sách.
Nhiều nơi lợi dụng lấy danh nghĩa làm sân bay để quy hoạch đất đai. Sân bay chỉ là cái cớ để lạm dụng.
Do vậy, cần đề phòng nạn tham nhũng đất đai nhân danh xây sân bay.
Đây cũng là lo ngại của không ít cư dân mạng.
Xây sân bay, giá đất lại bắt đầu tăng tốc.
Thảo nào thấy đua nhau lên mua đất, tranh thủ làm miếng đất đi là vừa.
Chưa biết có xây được hay không, nghe hơi đã thấy giá đất tăng rồi.
Cũng đã từng có thời gian các địa phương ồ ạt xin xây dựng các cảng biển gây ra không ít vấn đề.
Tất nhiên, không phải địa phương nào đề xuất xin xây dựng cảng biển hay cảng hàng không cũng được chấp thuận.
Tuy nhiên, việc đề xuất cũng phải tính toán cho phù hợp với thực tiễn.
Chắc chắn việc quy hoạch cảng hàng không sẽ phải đảm bảo sự đồng bộ của mạng cảng hàng không toàn quốc.
Và được tính toán theo thời kỳ quy hoạch cụ thể và đáp ứng nhu cầu vận chuyển.